Với hàng trăm thôn buôn ở vùng sâu, vùng xa tỉnh Lâm Đồng, xác định đưa điện lưới quốc gia đến với buôn làng là nhiệm vụ chính trị tạo nền tảng phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao đời sống văn hóa tinh thần trên những vùng đất khó miền Ba Gian.
Và đến nay ánh điện đã tỏa sáng trên tất cả các thôn buôn tại vùng đất Nam Tây Nguyên.
Thôn Nao Quang, xã Lộc Phú, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng có 91 hộ, 375 nhân khẩu.
Sinh kế của bà con đồng bào dân tộc nơi đây chủ yếu từ cây chè và cây cà phê với hơn 340 hectare.
Từ ngày có dòng điện lưới, đời sống bà con nơi đây như được bước sang một trang mới.
Trước đây chưa có điện, nói một câu là không biết cái gì, là coi như là nói chứ là thông tin cũng không có.
Từ khi có điện rồi là cuộc sống thay đổi, điều kiện kinh tế nó phát triển hơn.
Còn tại thôn Phúc Cát, xã Phúc Thọ, huyện Lâm Hà.
Tỉnh Lâm Đồng. Toàn thôn có 93 hộ, chủ yếu là bà con đồng bào dân tộc thiểu số.
Từ ngày có đường đi thuận tiện, có điện thắp sáng, điện phục vụ sản xuất, bộ mặt thôn xã đã đổi thay vượt bậc.
Cái lớp học của các em ở trong vùng sâu vùng xa mà phần đa là các em là dân tộc á.
Thì tạo cho các em là có nguồn ánh sáng này, các em học bài tốt hơn.
Điện đến với các thôn vùng sâu vùng xa giúp cho đời sống không những về sản xuất.
Về vật chất và về tinh thần của người dân cũng được nâng lên rất nhiều.
Dự án cấp điện cho các thôn chưa có điện trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Triển khai từ năm 2017 với tổng mức đầu tư hơn 28 tỷ đồng.
Đến nay, 7 thôn cuối cùng tại Lâm Đồng đã hòa lưới điện quốc gia.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống người dân các xã vùng sâu, vùng xa địa phương.
Lâm Đồng là một trong những cái tỉnh mà có cái tỷ lệ phủ điện là tương đối cao.
Và chúng tôi cũng tự hào là cao nhất của toàn Tây Nguyên.
Việc kéo điện vào cho đồng bào, kéo điện vào cho nhân dân ở các vùng sâu, vùng xa, vùng căn cứ kháng chiến này.
Có một ý nghĩa rất lớn, đem lại cái niềm tin của đồng bào dân tộc thiểu số vùng Tây Nguyên đối với Đảng và Nhà nước.
Vượt qua những khó khăn về nguồn lực, địa hình, Công ty Điện lực Lâm Đồng đã hoàn thành mục tiêu đưa điện lưới quốc gia.
Về tất cả các thôn khó khăn của địa phương và diện mạo mới đã ùa về trên những cung đường của buôn làng Nam Tây Nguyên.